Lúc này An tiếp tục xông vào đánh Thắm, trong lúc giằng co, Thắm đã dùng dao đâm một nhát vào ngực trái của An.
Được người dân đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng, An đã tử vong tại bệnh viện.
Hiện cơ quan công an đang hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.